Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thái Bình vừa bắt giữ và dẫn giải đối tượng truy nã Lâm Quang Thanh.
Sinh năm 1964, trú tại phường Trần Tế Sương, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Và đây là đối tượng truy nã nguy hiểm lẩn trốn trên 30 năm.
Vào ngày 28 tháng 9 năm 1993, cơ quan cảnh sát điều tra thị xã Thái Bình, nay là thành phố Thái Bình.
Đã ra quyết định truy nã đối với Thanh về tội cố ý gây thương tích.
Năm 2000, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình bắt giữ Thanh.
Trên đường dẫn giải về Thái Bình thì đối tượng tiếp tục bỏ trốn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đã tiếp tục ra quyết định truy nã đối với Thanh.
Về tội cố ý gây thương tích và trốn trên đường dẫn giải.
Qua công tác nắm tình hình, sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã phát hiện Thanh đang lẩn trốn tại phường Định Hòa.
Thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.